Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến thăm và nói chuyện với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đến thăm xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn Đảng bộ, chính quyền địa phương tiếp tục chăm lo công tác giáo dục, y tế, tập trung thực hiện chính sách dân tộc, đoàn kết quốc tế, cùng nhân dân tham gia xây dựng nông thôn mới.
Đến thăm cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Sen Bụt 609 huyện Hướng Hóa, đồng chí Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các cán bộ, chiến sĩ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, giữ gìn mối quan hệ tốt đẹp với nhân dân hai bên biên giới.
Cùng ngày, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm và trao quà tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng Hồ Thị Miết ở thôn Mã Lai, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa.
Đồng chí lưu ý các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, tổ chức đoàn thể và người dân cần đặc biệt quan tâm đến gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với nước, thể hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với những người đã hy sinh xương máu, các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Nhân dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến dự lễ khởi công công trình phòng học tại trường Trung học cơ sở dân tộc nội trú Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa.
Trao 5 nhà tình nghĩa, tình thương cho gia đình chính sách và gia đình khó khăn đặc biệt về nhà ở.
Trao 10 con bò, 10 suất quà và 130 suất gạo tặng đối tượng chính sách, hộ nghèo, đồng bào dân tộc tiêu biểu và người dân nước bạn Lào.